Vâng, xin được tiếp tục với những thông tin khác.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định truy nã đối với bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC hiện đã bỏ trốn.
Bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn vi phạm tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng quy định tại khoản 3.
Điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017, trốn ngày 19 tháng 6 năm 2021.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã, phải báo ngay cho điều tra viên Nguyễn Anh Hào.
Địa chỉ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, số 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.

0916 777767. Thưa quý vị, đối tượng dùng xe ô tô cán chết người vào rạng sáng ngày.
Ngày 12 tháng 5 đã tới cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đầu thú.
Đối tượng là Phan Văn Nam sinh năm 1979, trú tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Nam khai nhận vào lúc khoảng giờ 10 phút ngày 12 tháng 5, điều khiển xe ô tô hiệu Mercedes mang biển kiểm soát 30F.
Trên xe chở hai người chạy vượt qua một nhóm thanh niên vừa nhậu xong đang đi qua đường và có nguy cơ xảy ra va chạm.
Khi xe ô tô của Nam dừng lại trước một quán nhậu thì một nhóm năm thanh niên.
Trong đó có anh.
Xuân Hải chú tại phường Đức Thắng thành phố Phan Thiết đuổi theo và xông vào đánh nhóm của Nam.
Sau một hồi xô xát, Nam lên xe ô tô và điều khiển xe quay đầu nhiều vòng tấn công nhóm của Hải.
Hậu quả xe của Nam cán qua người Hà Xuân Hải gây thương tích nặng và tử vong ngay sau đó.
Vào lúc 13 h ngày 12 tháng 5 tại khu vực tổ 20 khóm Trung Thạnh, phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Công an tp Long Xuyên tỉnh An Giang đã triệt phá thành công một sới bạc và tạm giữ 18 đối tượng.
Thu giữ tại hiện trường 13 điện thoại di động, 25 xe mô tô, trên 100 triệu đồng cùng các công cụ dùng để đánh bạc.
Qua điều tra ban đầu xác định sới bạc trên là do đối tượng trú tại địa phương đứng ra tổ chức.
Chỉ trong một thời gian ngắn đã thu hút nhiều con bạc đến tham gia gây mất an ninh trật tự và gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nam tiêu thụ, đối tượng Nguyễn Văn Toàn sinh năm 1992.
trú tại huyện Kim Bảng, Hà Nam.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Nam phát hiện bắt quả tang.
Dạng sáng ngày 9 tháng 5 năm 2022, tại khu vực tổ dân phố Bùi, phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đơn vị đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Toàn đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 250 viên ma túy tổng hợp, hai túi chất tinh thể màu trắng và 20 túi chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Toàn khai nhận số chất tinh thể màu trắng trên là ma túy dạng kẹo và ma túy ketamin.
Đặc biệt, 20 túi chất bột màu trắng là ma túy dạng nước vui.
Một thông tin đáng chú ý, thưa quý vị, hộ chiếu vaccine của Việt Nam sẽ được 27 nước trong EU công nhận.
Đồng thời, mã QR của hộ chiếu này cũng được xác thực kiểm tra trên lãnh thổ của 39 nước có tham gia hệ thống vaccine điện tử của EU.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Dưới sự chủ trì của Phó Phát ngôn Bộ Ngoại giao Đoàn Khắc Việt.
Tại cuộc họp báo, thông tin chi tiết về việc Việt Nam hỗ trợ nhân đạo 500.000 đô la Mỹ cho Ukraine.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Đoàn Khắc Việt cho biết.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Liên Hợp Quốc, Việt Nam quyết định đóng góp 500.000 đô la Mỹ.
Bao gồm 100.000 đô sẽ dành cho quỹ ứng phó khẩn cấp trung tâm CERF.
100.000 đô cho Tổ chức Y tế Thế giới WHO, 100.000 đô cho Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Và 200.000 đô thông qua.
Hội Chữ thập đỏ Việt Nam gửi Hội Chữ thập đỏ Ukraine, góp phần triển khai các hoạt động cứu trợ nhân đạo.
Hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi xung đột tại Ukraine.
Cũng theo ông Đoàn Khắc Việt, ngày 11 tháng 5 vừa qua.
Ủy ban châu Âu EC đã ban hành quyết định công nhận hộ chiếu vaccine điện tử của Việt Nam.
Hộ chiếu vaccine của Việt Nam sẽ được 27 nước trong Liên minh châu Âu công nhận.
Đồng thời mã QR của hộ chiếu này cũng được xác thực kiểm tra trên lãnh thổ của 39 đối tác.
Có tham gia hệ thống vaccine điện tử của EU.
Như vậy thì tính đến nay hộ chiếu vaccine của Việt Nam có thể được sử dụng tại 81 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Và đây là cái kết quả nỗ lực phối hợp trao đổi giữa Bộ Ngoại giao, Bộ Y tế, Bộ Thông tin Truyền thông.
Cũng như là để đàm phán với cả các nước đối tác.
Cũng tại họp báo, Bộ Ngoại giao đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước ta trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn, tối nay 12 tháng 5, lễ khai mạc SEA Games 31 đã diễn ra tại sân vận động Mỹ Đình.
Với sự tham gia của 11 đoàn thể thao Đông Nam Á.
SEA Games 31 mang thông điệp vì một Đông Nam Á mạnh mẽ hơn.
Sau khi Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tuyên bố SEA Games 31 chính thức bắt đầu.
Thì pháo hoa được bắn lên quanh sân Mỹ Đình.
Cựu vận động viên Nguyễn Thị Tĩnh mở đầu cho lễ rước đuốc lên đài lửa SEA Games tại Mỹ Đình.
Vào thời khắc ngọn lửa thiêng SEA Games 31 được thắp lên cũng là lúc ca khúc chính thức.
Let's Shine cùng tỏa sáng vang lên trong một màn trình diễn ấn tượng sôi động của linh vật SEA Games.
Các chú sao la mệnh danh là kỳ lân châu Á và màn bắn pháo hoa rực rỡ.
Đánh dấu thời khắc khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Chủ nhà tham gia SEA Games 31 với tổng cộng 956 vận động viên.
Dù chỉ diễn ra trong thời gian hơn 1 giờ đồng hồ.
Nhưng lễ khai mạc đã truyền tải đầy đủ thông điệp của Việt Nam gửi đến bạn bè trong khu vực.
Thể thao thúc đẩy hợp tác cùng phát triển, thắt chặt tinh thần đoàn kết và yêu thương giữa các quốc gia.
Sau lễ khai mạc, SEA Games 31 sẽ diễn ra đến hết ngày.
hai mươi ba tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Lễ khai mạc đã thu hút hàng chục nghìn lượt người có mặt tại sân và khu vực lân cận sân vận động Mỹ Đình.
Các biện pháp an ninh đã được siết chặt trong suốt thời gian diễn ra buổi lễ.
Đảm bảo không xảy ra các sự cố.
Ghi nhận của phóng viên ANTV cách đây ít phút.
Tôi cảm thấy rất là vui và vinh dự.
Và cảm thấy rất là tự hào.
Vì là sau đại dịch Covid-19 thì thủ đô Hà Nội cũng như là đất nước Việt Nam ta thì mới tổ chức được một cái sự kiện nó rất là quan trọng và vui vẻ như thế này.
Và dưới góc độ là một người dân, một người hâm mộ.
Thì cũng rất là mong đoàn thể thao Việt Nam thì sẽ đạt được cái thành tích cao nhất trong kỳ SEA Games lần này.
Tôi hôm nay tôi đến SEA Games, tôi cảm nhận thấy không khí rất là vui vẻ.
Mà tất cả mọi người dân đi rất là hào hứng và kể cả con cháu các thứ đi rất là phấn khởi.
Mà chỉ mong làm sao mà SEA Games là đợt này là thành công.
Đi đến đây thì tôi thấy là với không khí ở đường xá.
Nghĩa là công an rất là chu đáo, coi như là dẫn đường chỉ lối cho dân.
Rồi đi thoải mái lắm.
Dù thời điểm buổi lễ khai mạc đã diễn ra.
Nhưng vẫn còn tập trung hàng nghìn người xung quanh khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Bên cạnh đó, do số lượng người lớn đổ dồn về khu vực này cùng một lúc.
Nên tình trạng ùn tắc đã diễn ra.
Rất nhiều người dân dù có vé mời nhưng vẫn đến muộn, công tác kiểm soát người ra vào sân.
Luôn được duy trì trong suốt thời gian diễn ra buổi lễ.
Hôm nay thì Trung đoàn Cảnh sát cơ động đã huy động tối đa quân số.
Để đảm bảo an ninh trật tự khu vực sân vận động Mỹ Đình.
Hiện nay thì đã đến giờ khai mạc, tuy nhiên cái lượng dân đến dự lễ khai mạc cũng rất là đông.
Nên là chúng tôi đang phải tiếp tục kiểm soát an ninh để đảm bảo an ninh trật tự.
Cho đến thời điểm hiện tại thì lễ khai mạc SEA Games 31 đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Và công tác đảm bảo an ninh an toàn đã được lực lượng công an duy trì trong suốt thời gian diễn ra lễ khai mạc.
Và cho đến thời điểm hiện tại, như ghi nhận của chúng tôi thì người dân đã bắt đầu lác đác ra về.
Ở nhiều tuyến đường ở xung quanh khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và lực lượng công an vẫn đang tiếp tục tổ chức phân làn phân luồng.
Để tránh tình trạng ùn tắc ở tại khu vực này.
Khi mà người dân bắt đầu đổ dồn từ khu vực sân Mỹ Đình về các tuyến đường lân cận.
Vâng thưa quý vị, SEA Games 31 sẽ chính thức diễn ra trong 12 ngày tại Hà Nội và một số địa phương.
Với 40 môn thi đấu.
Và để đảm bảo an toàn cho các vận động viên và người dân tham gia lễ khai mạc SEA Games 31.
Thì lực lượng y tế, công an đã ra quân phục vụ.
Với sự kiện quan trọng lần này? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước lễ khai mạc diễn ra, các y bác sĩ thuộc Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Đã thành lập hai đội cấp cứu để tham gia nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho vận động viên.
Và người dân tham gia lễ khai mạc SEA Games 31.
Sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, chúng tôi đã chuẩn bị công tác này nhiều tháng nay.
Bệnh viện chúng tôi đã thành lập hai đội cấp cứu.
Đồng thời chúng tôi đã có.
Tủ thuốc cấp cứu với đầy đủ trang thiết bị y tế và thuốc men.
Để đảm bảo được đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đề ra.
Đội cấp cứu gồm 10 y bác sĩ thuộc các chuyên khoa khác nhau.
Để công tác cấp cứu sẽ diễn ra kịp thời, thuận lợi nhất.
Việc tham gia phục vụ SEA Games 31 lần này không chỉ là nhiệm vụ.
Mà còn vô cùng ý nghĩa đối với các bác sĩ.
Đội cấp cứu bệnh viện 198 đã rất tích cực chuẩn bị cho kỳ SEA Games lần này.
Như trong suốt cả quá trình tập luyện.
Tập huấn về vấn đề công tác y tế.
Đảm bảo về vấn đề phòng chống dịch bệnh Covid.
Cũng như là đảm bảo về vấn đề cấp cứu các vận động viên.
Kịp thời trong suốt quá trình diễn ra SEA Games 31 lần này.
Cảm xúc thì cũng rất là vui và cũng tự hào.
Vì được góp một phần công sức nhỏ của mình.
Vào thành công chung của SEA Games lần này.
Đến nay, Việt Nam đã cơ bản kiểm soát tốt dịch covid mười chín.
Các bác sĩ đã sẵn sàng mọi công tác chuẩn bị.
Để đảm bảo SEA Games 31 tổ chức đúng tiến độ.
Đề ra gắn với các biện pháp an toàn phòng chống dịch bệnh.